Trong ngày 12 tháng 9, Công an quận 4 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Lê Ngọc Tuấn, 22 tuổi và Nguyễn Trần Văn Huy, 26 tuổi cùng ngụ quận 4 để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Tuấn và Huy bắt xe ôm công nghệ từ quận 7 về quận 4.
Khi đến đường Tôn Thất Thuyết, quận 4, thì Huy dùng tay tấn công từ phía sau, khiến nam tài xế choáng váng, ngã xuống đường.
Khi nạn nhân đứng dậy, Tuấn dùng tay đẩy nạn nhân về phía trước để Huy leo lên xe nổ máy, chờ Tuấn tẩu thoát.
Nạn nhân truy đuổi nhưng không kịp nên đến công an trình báo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an quận 4 phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm bắt giữ được Tuấn và Huy.
Cả hai thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.